Kể từ giờ ngày 22 tháng 6, Hà Nội cho phép mở cửa trở lại các dịch vụ ăn uống trong nhà.
Đi kèm với nhiều điều kiện và phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Lực lượng chức năng thường xuyên tuần tra, kiểm tra, nhắc nhở, xử lý vi phạm các trường hợp vi phạm.
Để bảo đảm song hành công tác phòng chống dịch và an ninh trật tự.
Phóng viên INTV đã theo chân tổ công tác thuộc công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội để kiểm tra việc hoạt động của các hàng quán.
Tổ công tác thuộc công an phường Hàng Bông liên tục di chuyển đến từng con phố trên địa bàn.
Nhắc nhở các cửa hàng tuân thủ đúng yêu cầu về việc tiếp tục duy trì.
Thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Đa phần người dân kinh doanh đã tuân thủ và thực hiện theo quy định.

tổ công tác thuộc công an phường hàng bông liên tục di chuyển đến từng con phố trên địa bàn thành phố trong tình hình mới
Tại một số cửa hàng kinh doanh nước giải khát vẫn còn tình trạng tụ tập đông người, đặc biệt là ngoài vỉa hè.
Khi lực lượng chức năng xuất hiện, nhóm người này nhanh chóng đứng dậy và rời đi.